Còn tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ một vụ sản xuất giấm bằng axit cùng nhiều thực phẩm gia vị không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua theo dõi, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thị Thu trú tại thành phố Vinh đang đưa số lượng lớn giấm đi tiêu thụ tại chợ Vinh.
Khám xét nơi ở, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 858 chai giấm loại 500 ml được dán nhãn giấm gạo hoa gạo, một can nhựa loại 20 lít đang chứa 4 lít axit.
Kiểm tra hộ dân bên cạnh, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện nhiều thực phẩm không rõ nguồn gốc với 20 lít axit, 105 kg ruốc bông, gần 1.400 chai giấm và nhiều gia vị thực phẩm khác.